Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Một chuyên án ma túy vừa bị triệt phá và thu giữ 4 bánh heroin.
Cho thấy tình hình buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy thời điểm cận Tết diễn biến hết sức phức tạp.
Hà Văn Yến sinh năm 1971 móc nối với một đối tượng đi tắt đường rừng sang bản Pa Khôm, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phan, Lào.
Mua ma túy mang về Bắc Ninh bán.
Công an huyện Mộc Châu chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La, công an huyện Vân Hồ đã bắt quả tang đối tượng Yến, trú tại bản Hong Lúa, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Qua đấu tranh khai thác, Hà Văn Yến khai nhận đã móc nối với một đối tượng tỉnh Bắc Ninh.
Đi tắt đường rừng sang bản Pa Khôm, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Mua ma túy mang về Bắc Ninh để bán.
Sau khi thống nhất địa điểm giao nhận ma túy tại tuyến đường Mường Sang, Triềng Khừa.
Đối tượng người Bắc Ninh thuê xe taxi cho Hà Anh Văn Yến lên nhận ma túy.
Đến khoảng giờ 10 phút sau khi nhận đúng tín hiệu, các đối tượng giao ma túy cho nhau.
Sau đó Hà Văn Yến cầm ma túy ra xe taxi đi về.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, mọi di biến động của đối tượng đều không qua mặt được lực lượng chức năng.
Hà Văn Yến nhanh chóng bị bắt giữ cùng với tăng vật là 4 bánh heroin.
Còn vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội.
Truy bắt hung thủ sát hại cô gái tại phố Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân.
Tối muộn ngày 12 tháng 1, một đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội được cho là.
Xảy ra trên đường Vương Thừa Vũ.
Trong clip, một thanh niên mặc đồ đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm.
Trên tay cầm một con dao liên tục tấn công một cô gái trẻ ngay trên đường.
Dù có nhiều người dân lên tiếng chi hô can ngăn nhưng đối tượng vẫn tiếp tục đâm nhiều nhát vào người cô gái.
Hậu quả nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Thanh Xuân đã có mặt tại hiện trường điều tra, lấy lời khai của nhân chứng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Louis Holdings.
Đỗ Thành Nhân và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Chứng khoán Chí Việt TVB Phạm Thanh Tùng.
Cùng với 6 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán liên quan đến vụ thổi giá hai mã cổ phiếu là BII và TGG.
Theo cáo trạng, bị can Đỗ Thành Nhân đã lợi dụng các vị trí của mình để khởi xướng, bàn bạc và.
Nhất với bị can Đỗ Đức Nam, khi đó là tổng giám đốc công ty chứng khoán Chí Việt, sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán của bị can Nhân.
Thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với cổ phiếu mã BII TGG nhằm thu lợi bất chính.
Cơ quan công tố còn cáo buộc bị cáo Nhân chỉ đạo các thuộc cấp và các nhân viên, người thân khác đứng tên đăng ký nhiều tài khoản chứng khoán.
Ký hợp đồng vay vốn với công ty quản lý tài sản Chí Việt để sử dụng giao dịch mua thao túng hai mã cổ phiếu.
Để thực hiện hành vi giao dịch mua bán thao túng thị trường chứng khoán, bị can Đỗ Thành Nhân còn hô hào trên mạng xã hội.
Nhận định trong thời gian tới, cổ phiếu mã BII TGG sẽ tăng cao. Điều này thu hút nhiều nhà đầu tư tham gia giao dịch, đẩy giá cổ phiếu mã BII TGG tăng cao.
Cơ quan tố tụng cho rằng những việc làm của bị can Nhân và đồng phạm đã giúp cho bị can thu lợi bất chính gần 155 tỷ đồng.
Vào ngày hôm qua 12 tháng 1, phiên xét xử sơ thẩm vụ đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc do Chiêu Hao Cheng, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc cầm đầu xảy ra tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tiếp tục diễn ra và dự kiến kéo dài đến ngày 13 tháng 1.
Đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn do Bộ Công an triệt phá.
Bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, 52 bị cáo bị truy tố về tội đánh bạc.
Tổng số tiền giao dịch trong đường dây đánh bạc này lên tới 30.000 tỷ đồng.
Dưới danh nghĩa công ty quảng cáo Chiu Hao Cheng cùng các đồng phạm đã tổ chức đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Thông qua trang web fun88com để được hưởng lợi từ 30 đến 50% trên tổng số tiền các tài khoản đánh bạc bị thua.
Viện Kiểm sát cáo buộc Chiêu Hao Cheng là người chủ mưu cầm đầu tổ chức đường dây đánh bạc với quy mô lớn.
Thu lợi bất chính từ hàng triệu đồng đến hàng tỷ đồng.
Bị cáo chủ mưu Chiu Hao Cheng đã chết do Covid-19 nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Ra quyết định đình chỉ.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn điện thoại di động.
Với số tiền lên đến hơn 4,7 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Vĩnh Phúc triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Khả, Nguyễn Thành Trung và Trần Danh Hanh, cùng chú tại huyện Vĩnh Tường.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi đánh bạc của mình.
Và giao nộp hơn 57 triệu đồng tiền mặt cùng điện thoại di động dùng để nhắn tin mua bán số lô số đề.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ, khởi tố các đối tượng theo đúng quy định. Vâng, thưa quý
Theo đánh giá của cơ quan công an, nguyên nhân dẫn đến cờ bạc đa phần là xuất phát từ việc.
Còn một số người sống nhàn rỗi, không có việc làm ổn định, lười lao động.
Thế nhưng lại muốn nhanh chóng có tiền để tiêu xài mà không phải mất nhiều công sức.
Thời điểm càng về cận Tết Nguyên đán thì tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Với những thủ đoạn tinh vi, khó phát hiện.
Công an tỉnh Đồng Nai đang triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Mới đây, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Long Khánh bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn nhà hoang ở khu phố 2, phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng một bộ dụng cụ dùng để đánh bạc.
Bước đầu, cơ quan công an xác định tổng số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là gần 366 triệu đồng. Em ở nhà cỡ 2 giờ mấy, của em điện em lên chơi, điện em 2 phút lên chơi, lên cái kia nó đứt, em nhảy vô em lắc ba chén, chén thứ tư bị lực lượng công an ập vô bắt. Em đem theo 100 triệu tiền tiền mặt, em lắc thua ba chén nó cỡ 10.
Trước đó, lực lượng trinh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 12 đối tượng.
Có tuổi đời từ 23 đến 70 tuổi, trú tại huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc và thành phố Long Khánh.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức chơi tài xỉu tại một căn nhà trong dãy ở ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa.
Thu giữ một bộ lắc tài xỉu, 8 điện thoại di động và gần 190 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Năm 2022, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện triệt phá 337 tụ điểm đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Bắt xử lý hơn 2 đối tượng.
Nhận định tình hình từ nay đến Tết Nguyên đán, tình trạng đánh bạc sẽ có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng khác và công an xã phường tăng cường công tác tuyên truyền.
Rồi chỉ đạo các lực lượng lên danh sách quản lý các đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Và lên danh sách các điểm, tụ điểm liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc để tổ chức triệt phá.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật, không tham gia các loại tệ nạn xã hội.
Góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Hôm qua 12 tháng 1, Tòa án Nhân dân huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam tổ chức phiên tòa xét xử điểm vụ án tàng trữ hàng cấm.
Đối với bị can Lê Minh Tiến sinh năm 1991, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 11 năm 2022, lực lượng công an huyện Bình Lục bắt quả tang.
Lê Minh Tiến có hành vi tàng trữ pháo nổ, thu giữ gần 8,3 kg pháo.
Tiến khai nhận mua pháo về để sử dụng vào dịp Tết Nguyên đán.
Tại phiên xét xử, bị cáo đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Minh Tiến 9 tháng tù giam về tội tàng trữ hàng cấm.
Vâng, Tết đến là thời điểm thường gia tăng các hoạt động mua bán, kinh doanh hàng lậu, hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và mới đây, Công an phường Hương Sơ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện kho hàng có nhiều quần áo nhãn mác nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra hành chính đột xuất tại kho hàng áo quần địa chỉ tổ 5 khu vực 3 phường Hương Sơ.
Do anh Nguyễn Hùng sinh năm 1991 làm chủ.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện hơn 500 áo quần các loại có nhãn mác nước ngoài.
Qua làm việc, anh Hùng không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số áo quần trên và tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm cuối năm này thì nhu cầu vận chuyển tiêu thụ hàng hóa tăng cao.
Hoạt động của các loại tội phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại vì thế cũng trở nên phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã triển khai nhiều biện pháp công tác chủ động phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả.
Với loại tội phạm hoạt động trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng.
Đây là hai phương tiện vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Phú Yên phát hiện, tạm giữ.
Hơn 860 miếng gạch lát sàn, 1.420 miếng gạch ốp tường, 1.500 ấm đun nước siêu tốc mang nhãn hiệu Thái Lan.
Được phát hiện vận chuyển trên xe.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng tử.
Hàng hóa do nước ngoài sản xuất không có dấu hiệu hợp quy, nhãn hàng hóa không đúng quy định.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ liên quan đến hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Bị lực lượng công an phát hiện xử lý những ngày gần đây.
Các đối tượng này chủ yếu là sử dụng thủ đoạn là quay quần cái hóa đơn khi mua hàng.
Thứ hai là sử dụng các phương tiện vận chuyển với tốc độ cao.
Và thay đổi biển số một cách liên tục qua nhiều vùng miền.
Để hòng qua mắt được các lực lượng theo dõi, lực lượng chức năng trong công tác phòng chống buôn lậu.
Cái thứ ba là cái đối tượng thường là hoạt động vào ban đêm.
Ngoài giờ, nhất là những ngày nghỉ lễ, ngày Tết.
Để mà hoạt động vận chuyển, buôn bán các hàng hóa, hàng lậu, hàng cấm vào địa phận Phú Yên.
Trung chuyển qua địa bàn tỉnh Phú Yên.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho lực lượng tuần tra kiểm soát.
Nâng cao cái tinh thần trách nhiệm.
Và chú ý kiểm tra kỹ các loại phương tiện.
Nhất là phương tiện chở hàng và xe khách chở hàng hóa trong khoang hàng.
Để mà kiểm tra kỹ và kịp thời phát hiện các trường hợp vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Và các loại hàng mà không có hóa đơn chứng từ.
Mặt khác thì chúng tôi là tăng cường phối hợp với lực lượng quản lý thị trường, cảnh sát kinh tế của tỉnh.
Cũng như là cảnh sát kinh tế của các huyện dọc tuyến.
Để mà kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm để xử lý theo quy định.
Tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến nay.
Phòng cảnh sát kinh tế và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã phát hiện và phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Xử lý trên 30 vụ vi phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế còn chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Kiểm tra đột xuất một số cơ sở, doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh thương mại.
Với các hành vi vi phạm chủ yếu là kinh doanh hàng hóa nhập lậu, vi phạm nhãn hàng hóa.
Thời gian từ đây đến những ngày cuối năm của năm 2022 âm lịch không còn nhiều.
Do vậy thì lực lượng đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Phòng cảnh sát kinh tế vẫn tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp.
Trinh sát nắm tình hình, kịp thời là phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý.
Tất cả các trường hợp nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Nhất là an toàn về lĩnh vực kinh tế.
Những ngày cuối năm, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa của người dân tăng cao.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người tiêu dùng.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên và các ngành chức năng.
Đã và đang nỗ lực từng ngày với quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi hoạt động buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Góp phần tạo môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.